Tết Chôl Chnam Thmây là lễ Tết lớn nhất trong năm của người Khmer.
Hàng năm cứ vào dịp này, cộng đồng người dân tộc Khmer ở Hậu Giang lại rộn ràng tổ chức nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa.
Nhưng năm nay không khí đón Tết của bà con trầm lắng hơn, đơn giản hơn vì đây là thời điểm cả nước chung tay phòng chống dịch bệnh COVID mười chín.
Chỉ còn 2 ngày nữa là đến Tết cổ truyền mừng năm mới của đồng bào dân tộc Khmer, diễn ra từ ngày 14 đến ngày 16 tháng.
Thông thường vào dịp này, không khí chuẩn bị đón Tết của bà con rất nhộn nhịp.
Nhưng năm nay các hoạt động Tết được hạn chế tối đa việc tiếp khách cũng như đi đến các nhà bà con để chúc Tết.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Hội đoàn kết Sư sãi yêu nước tỉnh Hậu Giang yêu cầu chủ trì và ban quản trị 15 chùa Phật giáo Nam Tông Khmer trên địa bàn.
Thực hiện tốt việc tổ chức các hoạt động như lễ rước đại lịch, lễ cầu siêu, không tập trung đông người và rút ngắn thời gian.